Sau đó bạn tiến hành đăng ký kinh doanh theo đúng quy định của pháp luật.
Hồ sơ đăng ký kinh doanh của các loại hình công ty khác nhau sẽ có những điểm khác nhau.
Bạn có thể tham khảo tại các điều 20 đến điều 23 Luật Doanh nghiệp 2014 để chuẩn bị tốt nhất.
Sau khi đã chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ cần thiết.
Bạn tiến hành nộp hồ sơ cho cơ quan đăng ký kinh doanh là phòng đăng ký kinh doanh cấp tỉnh nơi công ty đặt trụ sở.
Nếu hồ sơ hợp lệ thì giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp sẽ được cấp trong thời hạn 3 ngày làm việc.
Bạn Bùi Hồng Dương, người khuyết tật tại thành phố Vinh hỏi.
Nếu tôi muốn thành lập doanh nghiệp sản xuất thì có được hưởng chế độ giúp đỡ gì từ phía nhà nước không?
Theo quy định tại Nghị định 28 của Chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều luật của người khuyết tật.
Điều 8. Khuyến khích người khuyết tật tự tạo việc làm, hộ gia đình tạo việc làm cho người khuyết tật.
Thì người khuyết tật tự tạo việc làm, hộ gia đình tạo việc làm cho người khuyết tật được hưởng chính sách sau đây.
Vay vốn với lãi suất ưu đãi để sản xuất kinh doanh từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Điều kiện, thời hạn và mức vốn cho vay thực hiện theo các quy định hiện hành.
Áp dụng đối với dự án vay vốn giải quyết việc làm.
Hướng dẫn về sản xuất kinh doanh, hỗ trợ chuyển giao công nghệ sản xuất, hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm.
Ủy ban nhân dân các cấp trong phạm vi nhiệm vụ, quyền hạn của mình có trách nhiệm chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan, tổ chức và cá nhân liên quan.
Hướng dẫn về sản xuất kinh doanh, chuyển giao công nghệ, hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm do người khuyết tật làm ra.